Vào ngày hôm nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Tổ truy nã của đơn vị đã bắt giữ Um Jong Min mang quốc tịch Hàn Quốc.
Là đối tượng có lệnh truy nã quốc tế phạm tội tổ chức sử dụng ma túy.
Trước đó, Um Jong Min từng pha chế methamphetamine và tổ chức tiệc sử dụng ma túy đối với các đồng phạm.
Sau đó Um Jong Min bị cảnh sát Hàn Quốc truy nã về tội vi phạm luật kiểm soát ma túy của Hàn Quốc.
Với hình phạt tối đa là 10 năm tù giam.
Tuy nhiên, Um Jong Min đã nhanh chóng trốn sang Việt Nam.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 4 tháng 1, tổ truy nã văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã phát hiện bắt giữ Ung Jong Min tại thành phố Hồ Chí Minh. Hiện lực lượng chức năng đang hoàn thiện các thủ tục.
Để bàn giao Um Jong Min cho cảnh sát Hàn Quốc.